Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo ngày 8 tháng 5 công bố kết luận thanh tra việc liên kết tổ chức thi.
Cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ nước ngoài với công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam.
Trụ sở tại quận 3, tp hcm.
Cơ quan này cho rằng, ngày 17 tháng 11 năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo mới cho phép IDP.
Cùng các bên Việt Nam liên kết tổ chức thi và cấp chứng chỉ.
Thế nhưng từ đầu năm đó, IDP đã làm việc này.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, công ty đã tổ chức 458 đợt thi.
Tại hơn 30 tỉnh thành và cấp khoảng 46.600 chứng chỉ IELTS.
Sau đó, từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 16 tháng 11 năm 2022, công ty tổ chức gần 100 đợt thi trực tiếp.
Cùng các kỳ thi trên máy tính ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, cấp thêm khoảng 9.600 chứng chỉ.
Tổng cộng, IDP đã cấp hơn
6.200 chứng chỉ IELTS trước khi Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Lệ phí thi thời điểm đó là 4,6 triệu đồng một lượt.
Theo quy định, các chứng chỉ này sẽ không có giá trị khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc xét tuyển đại học.
Thanh tra Bộ đề nghị IDP rà soát toàn bộ hoạt động liên kết thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Đồng thời, báo cáo Cục Quản lý Chất lượng đề xuất hướng xử lý đối với những chứng chỉ đã cấp khi chưa được phép.
Động thái trên của Bộ liên quan sự kiện hoãn thi IELTS ở Việt Nam vào hồi tháng 11.
Năm 2022. Theo Nghị định 86 năm 2018 của Chính phủ, có hiệu lực từ 1 tháng 8 năm.
Như vậy, việc liên kết đào tạo và tổ chức cấp chứng chỉ ngoại ngữ của nước ngoài.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Tuy nhiên, đến tháng 7 năm 2022, Bộ mới ra thông tư hướng dẫn yêu cầu các đơn vị tổ chức thi.
Và cấp chứng chỉ để làm đề án, trình bộ cấp phép.
Nhiều bên không đáp ứng thế nên bị bộ tuýt còi, phải đồng loạt dừng các kỳ thi IELTS.
TOEFL, HSK tiếng Trung, TOPIK tiếng Hàn, NAT Test tiếng Nhật.
Cục Kiểm tra văn bản của Bộ Tư pháp khi đó cho rằng.
Việc ban hành thông tư chậm khiến các đơn vị tổ chức liên kết thi cấp chứng chỉ.
Không thể nộp hồ sơ do chưa có hướng dẫn cụ thể.
Theo quy định, các chứng chỉ bị cấp sai sẽ không có giá trị khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hay xét tuyển đại học.
Việc này khiến hàng nghìn học sinh, sinh viên bị ảnh hưởng vì chứng chỉ không được các đại học chấp nhận.
Khi xét tuyển hay công nhận chuẩn đầu ra để cấp bằng tốt nghiệp.
Thông tin trên đã khiến nhiều thí sinh bày tỏ lo ngại nếu các bên liên quan không có phương án xử lý phù hợp.
Nguyễn Phúc Duy Khang, sinh viên năm nhất trường đại học RMIT tp hcm.
Đã không biết đi đâu về đâu nếu trường hoặc Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Chứng chỉ IELTS của anh không có giá trị.
Từ đó hủy kết quả trúng tuyển và yêu cầu nam sinh này phải thi lấy chứng chỉ mới.
Khang bộc bạch, vì trường yêu cầu đầu vào khá cao.
Ở mức IELTS 6.5, không kỹ năng nào dưới 6.
Thế nên nếu phải ôn tập và thi lại để được học tiếp.
Tôi có thể nghỉ học, ra đi làm luôn vì hiện tại không cần sử dụng chứng chỉ này nữa.
Anh cho biết thêm, anh đã thi IELTS vào hồi tháng 4 năm 2022.
Tại một trung tâm khảo thí của IDP ở quận 3 tp hcm.
Phạm Xuân Thông, sinh viên năm nhất trường Đại học Kiến trúc Tp hcm.
Đã thi IELTS hồi tháng 7 năm.
2022 để được.
Miễn thi môn tiếng Anh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và dùng kết quả này xét tuyển vào các trường đại học.
Theo thông tư, các bên cần đưa ra biện pháp hợp tình, hợp lý.
Cho những thí sinh đã thi lấy chứng chỉ này.
Để có thể dùng cho mục đích học tập hoặc làm việc.
Vì lỗi hoàn toàn không thuộc về thí sinh.
IDP cũng cần lên tiếng lý giải, trấn an để củng cố niềm tin.
Cho các sĩ tử đã đăng ký thi IELTS tại các đơn vị này.
Để phục vụ cho các mục đích xét tuyển thời gian tới.
Và chính thí sinh lớp 12 cũng cần cân nhắc kỹ lựa chọn.
Về chứng chỉ, đơn vị tổ chức thi trong thời điểm này để tránh xảy ra điều đáng tiếc.
Tương tự, Nguyễn Nhật Minh Thư, sinh viên năm nhất.
Trường Đại học Kiến trúc Tp hcm cũng băn khoăn.
Không biết việc chứng chỉ IELTS của cô bị cấp sai quy định.
Có ảnh hưởng gì đến giá trị của nó hay không?
Dự thi vào hồi tháng 10 năm 2022 và dù sau đó không dùng đến chứng chỉ này.
Vì trường thay đổi phương thức xét tuyển.
Thư cũng mong nhận được lời giải thích phù hợp.
Để tiếp tục thi IELTS cho mục đích tốt nghiệp.
Mặt khác, MP, cựu sinh viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Tp hcm, bày tỏ lo ngại trong trường hợp.
Chứng chỉ IELTS của cô bị xem là vô giá trị.
Thì kết quả tốt nghiệp từ 2 năm trước có bị hủy hay không?
Nếu trường hợp đó thực sự xảy ra, sẽ rất bất công khi sai phạm hành chính.
Từ phía đơn vị tổ chức thi lại đẩy thí sinh trở thành người chịu tội.
Dù chính họ không hề hay biết gì.
Bùi Long Đức, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Nhiều bạn cùng lớp em không lo lắng trước tin hơn 56.000 chứng chỉ IELTS.
Của IDP bị cấp sai quy định.
Bởi nếu muốn được miễn thi môn tiếng Anh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hoặc xét tuyển đại học trong năm nay. Học sinh thường thi vào cuối năm lớp 11.
Hoặc trong năm lớp 12, tức từ năm 2023 đến hai nghìn hai mươi bốn.
Thay vì thi trước đó tận 2 năm vào năm 2022.
Đức cho hay, việc lựa chọn thời điểm thi nêu trên giúp tụi em có thêm thời gian ôn luyện.
Để đạt kết quả tốt nhất và tránh việc chứng chỉ hết hạn quá sớm.
Ảnh hưởng đến các kế hoạch học tập khác vì điểm thi IELTS chỉ có hiệu lực trong 2 năm.
Song một số bạn có thể thi từ 2022 để dự phòng và may mắn đạt được mức điểm như ý.
Thế nên cũng cần có hướng xử lý phù hợp.
Bởi vì việc yêu cầu thi lại vào cận mùa thi này khá gay go.
Trong khi đó, thầy Đinh Quang Tùng, giám đốc học thuật iSchool.
Khuyên thí sinh giữ bình tĩnh, tiếp tục theo dõi động thái tiếp theo từ các bên liên quan.
Tôi tin khó có khả năng trường đại học hủy kết quả trúng tuyển hoặc tốt nghiệp của sinh viên.
Rồi yêu cầu các bạn phải thi lại.
Vì điều này sẽ mất rất nhiều nhân lực, vật lực và thời gian, thầy Tùng nêu quan điểm.
Tuy nhiên, trong trường hợp xấu nhất, thí sinh có thể xem xét thi lại hoặc tìm các phương án thay thế.
Nếu trong quá trình học tập, làm việc vừa qua, các bạn có dùng tiếng Anh ở tần suất nhất định.
Dù không quá nhiều và có ôn lại cấu trúc đề thì việc đạt mức điểm cũ hay cao hơn hoàn toàn khả thi.
Suy cho cùng, IELTS hay các bài thi khác đều đánh giá năng lực dùng ngoại ngữ.
Chứ không phải kỹ năng thuộc lòng, thầy Tùng nói.
Cũng cần cẩn thận nhìn nhận, vấn đề cấp sai quy định là câu chuyện giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam và IDP.
Thế nên các thí sinh dùng điểm IELTS để nộp đơn xin học ở các trường nước ngoài.
Và cơ quan xét duyệt thị thực sẽ không bị ảnh hưởng.
Báo Sức khỏe và Đời sống đã liên hệ với đại diện IDP Việt Nam.
Và sẽ sớm cập nhật thông tin mới nhất về hướng xử lý của IDP với những chứng chỉ IELTS bị cấp sai quy định.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam thành lập năm 2007.
Trụ sở chính tại đường Hai Bà Trưng, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của IDP là ông Nguyễn Thanh Sang, sinh năm 1976.
Theo đăng ký doanh nghiệp thay đổi vào tháng 10 năm 2015, chủ sở hữu công ty là IDP Education Limited Úc.
Hành nghề đăng ký kinh doanh là giáo dục khác chưa được phân vào đâu.
Theo kết luận thanh tra, tính đến thời điểm tháng 12 năm 2023, công ty IDP có 467 nhân viên.
Trong đó 30 nhân viên là người nước ngoài.
Công ty có 14 cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ và Hà Nội.
Và đã xây dựng hệ thống mạng lưới và tổ chức liên kết thi, cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS trên khắp cả nước.
Theo giới thiệu trên website, IDP Education là công ty tư vấn du học và tổ chức thi IELTS hàng đầu trên thế giới.
Tại Việt Nam, IDP Việt Nam có mặt từ năm 1996, là địa chỉ quen thuộc đối với các thí sinh thi IELTS và du học sinh Việt Nam.
Tính đến hết năm 2023, IDP có 12 văn phòng tư vấn du học trên cả nước.
Hiện IDP có tổng số địa điểm thi IELTS lên đến 27 điểm trải dài khắp 17 tỉnh thành phố gồm Hà Nội,
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Hạ Long, Vinh, Đắk Lắc, Bình Dương, Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Cần Thơ, Lào Cai, Thái Nguyên, Thanh Hóa, Thái Bình và Gia Lai.
IDP Education đã cùng với UTS College thành lập hệ thống trung tâm Anh ngữ ACAT.
Cung cấp chương trình Anh ngữ học thuật, luyện thi IELTS tại Việt Nam.
Trung tâm đầu tiên được thành lập từ năm 2002.
Các năm sau đó, hệ thống trung tâm Anh ngữ này mở rộng thêm trung tâm Võ Thị Sáu.
Trung tâm Đảo Duy Anh, Trung tâm Lê Văn Sĩ, Trung tâm Ngọc Khánh.
Website của IDP Việt Nam cho biết đã có hơn 100.000 học viên quan tâm và học tập tại đây.
Với 156 giáo viên bản ngữ đến từ Mỹ, Anh, Úc.
Theo số liệu của Vietdata, doanh thu của ACT trong 2 năm 2020 đến
2021, ghi nhận tăng 14% từ gần 320 tỷ đồng lên đến hơn 360 tỷ.
Lợi nhuận sau thuế của ACAT.
Gần 70 tỷ đồng năm 2022, sau đó giảm xuống âm gần 35 tỷ đồng trong năm 2021, giảm gần 150%.